Bộ Công Thương vừa ban hành quyết định số 1711 áp dụng biện pháp chống bán phá giá tạm thời.
Đối với một số sản phẩm thép phủ màu hay thường gọi là tôn màu có xuất xứ từ Trung Quốc và Hàn Quốc.
Theo đó, sau gần 8 tháng điều tra, Bộ Công Thương đã đưa ra mức thuế chống bán phá giá tạm thời.
Được áp dụng cho các doanh nghiệp xuất khẩu thép phủ màu của Trung Quốc là từ 3,45% đến 34.
Và của Hàn Quốc là từ 4,48% đến 19,5%.
Mức thuế này được đưa ra theo đúng các quy định của Tổ chức Thương mại Thế giới, pháp luật Việt Nam.
Và phản ánh đúng hành vi về giá bán của các doanh nghiệp sản xuất xuất khẩu nước ngoài.
Trong thời gian tới, để đưa ra kết luận cuối cùng về vụ việc, Bộ Công Thương sẽ tiếp tục làm việc.
Với các bên liên quan, thẩm tra xác minh số liệu và tổ chức phiên tham vấn công khai.
Đồng thời đánh giá tác động toàn diện của vụ việc đến các bên liên quan, bao gồm cả người tiêu dùng cuối cùng.
Vụ việc dự kiến sẽ kết thúc điều tra vào quý 4 năm 2020.